Chi cục Chăn nuôi và Thú y tỉnh Thừa Thiên Huế cùng cơ quan chức năng tại huyện Phú Lộc, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vừa tiến hành tiêu hủy hơn 6.500 con vịt bị nhiễm bệnh cúm AH5N6 vừa phát hiện trên địa bàn hai xã Lộc An và Lộc Hòa, huyện Phú Lộc.
Ổ dịch được phát hiện tại trang trại của ông Đặng Hương ở thôn Bắc Thượng, xã Lộc An, huyện Phú Lộc với số lượng là hơn 2.000 con.
Và trang trại hộ ông Trương Thanh Trường, thôn Làng Đông, xã Lộc Hòa, Phú Lộc là 4.500 con.
Đồng thời, trạm chăn nuôi và thú y huyện Phú Lộc cùng chính quyền xã Lộc An và Lộc Hòa đã tiến hành bơm thuốc khử trùng khu vực trang trại tránh dịch bệnh tiếp tục lây lan.
Hiện cơ quan chức năng tỉnh Thừa Thiên Huế đang tăng cường kiểm tra, kiểm soát, không cho phép vận chuyển, mua bán gia cầm và sản phẩm gia cầm ra vào khu vực có dịch, không tiến hành thả nuôi mới.
Tổ chức giám sát chặt chẽ các đàn gia cầm quanh khu vực có dịch, tổ chức tiêm phòng và tiêu độc hàng ngày, tăng cường tuyên truyền về sự nguy hiểm của dịch bệnh và cách phòng chống gia cầm bị nhiễm bệnh cúm Ah5N6.